Kính chào quý khán giả đang theo dõi chương trình Đời sống văn nghệ của Truyền hình Nhân dân.
Thưa quý vị, tuần qua đã diễn ra nhiều hoạt động văn hóa văn nghệ hấp dẫn.
Đặc biệt, khán giả thủ đô đã có cơ hội thưởng thức những điệu múa đặc sắc của các dân tộc thiểu số.
Trong khuôn khổ cuộc thi tác phẩm múa chuyên nghiệp các dân tộc thiểu số Việt Nam khu vực phía Bắc lần thứ nhất năm 2015.
Trong chương trình Đời sống văn nghệ hôm nay, chúng tôi sẽ dành phần lớn thời lượng để giới thiệu tới quý vị những hình ảnh nổi bật của sự kiện này.
Trước tiên, mời quý vị và các bạn cùng theo dõi các hoạt động văn hóa văn nghệ nổi bật diễn ra tuần qua.
Vừa qua, tại Nhà hát lớn Hà Nội, Báo Nhân dân phối hợp với Nhà hát Nghệ thuật Đương đại Việt Nam tổ chức chương trình nghệ thuật Hơi ấm đầu đông.
Nhằm chung tay chia sẻ, giúp đỡ nhân dân tỉnh Hà Tĩnh chịu nhiều thiệt hại sau đợt bão lũ vừa qua.
Chương trình có sự tham gia của hơn 100 nghệ sĩ như nghệ sĩ nhân dân Thu Huyền, Quang Thọ, các ca sĩ Thanh Lam, Tùng Dương, Trọng Tấn, Anh Thơ.
Chương trình đã mang đến những ca khúc đi cùng năm tháng, ca ngợi mảnh đất và con người miền Trung cần cù, dũng cảm, kiên cường vượt qua khó khăn.
Theo ban tổ chức, tổng số tiền quyên góp được từ bán vé và sự ủng hộ, tài trợ của các nghệ sĩ tham gia chương trình, các nhà hảo tâm, các cá nhân doanh nghiệp là 1 tỷ đồng.
Toàn bộ số tiền đã được trao trực tiếp cho ông Đặng Quốc Khánh, Chủ tịch Ủy ban Nhân dân tỉnh Hà Tĩnh ngay tại đêm nhạc.
Ngày hội Hương sắc vùng cao 2016 được tổ chức tại Hà Nội với sự tham gia của các tỉnh thành như Hà Giang, Tuyên Quang, Thái Nguyên, Bắc Cạn, Bắc Giang, Sơn La, Lai Châu, Lào Cai.
Ngoài những tiết mục dân ca, dân vũ, khách tới tham quan còn được thưởng thức đặc sản của từng vùng miền.
Bên cạnh đó, quý khách sẽ được thưởng lãm các trang phục dân tộc.
Cũng như cảnh đẹp tại các tỉnh vùng cao thông qua triển lãm tranh đặc sắc.
Chương trình diễn ra với nhiều chương trình đặc sắc như phục dựng ngôi nhà sàn dân tộc Tày, trong đó giới thiệu nét văn hóa trong cuộc sống sinh hoạt và sản phẩm tiêu biểu.
2 ngày kế tiếp sẽ tái hiện lại lễ rước dâu trong đám cưới của người Dao đỏ, lễ cấp sắc của người Sán Dìu với những hình ảnh chân thực, sống động từ những người bản địa.
Trong một vài năm trở lại đây, cái tên Hwang Sun Mi đã không còn xa lạ với những độc.
Giả quan tâm đến văn học thiếu nhi Hàn Quốc, những tác phẩm của nữ nhà văn xứ sở Kim Chi đã gây ấn tượng với đông đảo công chúng như Phiêu Bé Hư, Cô gà mái sổng chuồng.
Mới đây, nữ nhà văn đã có buổi giao lưu và giới thiệu tác phẩm đến độc giả Việt Nam.
Hwang Sun Mi sinh năm 1963, là một nhà văn Hàn Quốc được nhiều độc giả yêu thích.
Từ khi xuất bản cuốn sách đầu tiên vào năm 1995 tới nay, bà đã có 30 tác phẩm thuộc nhiều thể loại.
Tác phẩm của Xuân My với nhiều chủ đề như sự va đập giữa văn hóa truyền thống và hiện đại, vấn đề sinh tồn và theo đuổi tự do.
Hwang Sun Mi quan tâm nhiều đến thế giới động vật và đối tượng này được bà đưa vào các trang viết khá sinh động và hấp dẫn.
Tác phẩm mới nhất của Hwang Sun Mi được xuất bản tại Việt Nam vừa qua là tác phẩm Chó xanh lông dài.
Câu chuyện xoay quanh nhân vật chính là chú chó có tên là Lông Dài.
Từ khi sinh ra, Lông Dài đã cùng gia đình sống trong mảnh sân nhỏ nhà lão To Rộng.
Chứng kiến các anh em lần lượt bị người lạ đến bắt đi, Lông Dài trở nên cảnh giác.
Nhưng rồi cũng đến ngày, mảnh sân chỉ còn lại mình nó.
Chia ly rồi gặp gỡ, sum vầy lại lìa xa, lông dài hết lần này đến lần khác, đương đầu với những trải nghiệm bắt buộc của cuộc sống.
Song lông dài không bao giờ bỏ cuộc, vẫn kiên cường bước tiếp để cuối cùng tìm ra câu trả lời rất đỗi giản dị về nơi chốn lý tưởng mà nó luôn tự hỏi.
Nằm trong bộ sách Văn học về loài vật, gặt hái nhiều giải thưởng của nhà văn Hwang Sun Mi.
Chó xanh lông dài mô tả cuộc tranh đấu của loài vật nhỏ bé rất đỗi ngây thơ trong một hiện thực tàn khốc.
Chính điều này làm nhiều người đặt câu hỏi có cần thiết phải đưa những hiện thực nhiều đau đớn ấy vào tác phẩm cho thiếu nhi không?
Nhưng đó lại chính là dụng ý của tác giả.
Việc đưa vào những chi tiết tốt đẹp, những kết thúc có hậu rất tốt cho việc định hướng nhân cách của trẻ nhỏ.
Tuy nhiên, nếu chọn lọc và đưa vào đó cả những chi tiết đau thương, mất mát.
Sẽ giúp trẻ có cái nhìn toàn diện hơn về cuộc sống và sẵn sàng đương đầu với khó khăn khi cần.
Chính việc chọn lọc để đưa vào những yếu tố hiện thực có phần khắc nghiệt ấy vào tác phẩm đã được chính độc giả nhi đón nhận.
Bởi qua đó, các em đã có cái nhìn nhiều chiều hơn về cuộc sống của mình.
Sau khi đọc các tác phẩm của Hoàng Sumi, em cảm thấy là nó rất là sâu sắc.
Cuộc sống bây giờ nó cũng giống như trong chuyện mà Hoàng Soobin đã nói lên.
Nó sẽ có những cái kết cục buồn, kết cục vui.
Nhưng mà chuyện của Hoàng Sumi viết ra em thấy là cái kết đấy là rất là xứng đáng.
Em thấy một điều khác đó là trong cái chuyện của bà ấy thì nó lột tả rất là hiện thực.
Ví dụ như là nó không hề né tránh về những cái cảnh đau thương như trong các cái tác phẩm thiếu nhi của Việt Nam.
Và khiến chúng ta có những cảm giác rất là chân thực về cái cuộc sống xung quanh chúng ta.
Cái cuộc sống ấy, cái bối cảnh ở trong câu chuyện mặc dù là nói về đến thế giới động vật.
Nhưng mà nó thể hiện được là cái quan điểm của tác giả ấy là thể hiện cuộc sống nó đa chiều hơn chứ không chỉ.
Và cái bài học ở trong đấy nó tự nhiên hơn.
Nó không có thể hiện cái tính chất là giáo huấn đạo đức.
Em có ủng hộ cách viết của tác giả.
Bởi vì là cái xã hội ấy, bây giờ ấy, thì theo em thấy là nên để nó đa chiều.
Thì khi người đọc người ta tiếp nhận thấy chân thật hơn và qua đó thì sẽ rút ra được bài học, kinh nghiệm một cách sâu sắc hơn ạ.
Không lý thuyết, không giáo điều, các bài học hết sức tự nhiên và lắng đọng.
Đó là lý do để những tác phẩm của Hua Sunmi nói chung và Chó xanh lông dài nói riêng.
Chiếm được tình cảm của độc giả.
Vừa qua, Hội Nghệ sĩ múa Việt Nam, Hội Văn học Nghệ thuật các dân tộc thiểu số Việt Nam.
Phối hợp tổ chức cuộc thi tác phẩm múa chuyên nghiệp các dân tộc thiểu số Việt Nam.
khu vực phía Bắc lần thứ nhất năm 2016.
Mời quý vị và các bạn cùng theo dõi những hình ảnh sinh động đầy màu sắc của sự kiện này. Múa là một bộ môn nghệ thuật biểu diễn sử dụng ngôn ngữ hình thể để phản ánh sự vật, hiện tượng của cuộc sống và tình cảm của con người. Nguồn gốc của nghệ thuật múa chính là những hành.
Với các dân tộc trải dài từ Bắc vào Nam, những điệu múa có sức sống lâu bền cùng thời gian và đã trở thành tài sản quý giá của văn hóa Việt Nam.
Các cái nói về phong tục tập quán của các dân tộc. Thế cho nên chính vì thế mà nó lưu truyền cho đến bây giờ. Bởi vì thật ra cái văn hóa của chúng ta, văn hóa phi vật thể, rồi đặc biệt là cái văn hóa mà phong tục mang tính chất phong tục tập quán ấy, là được thể hiện qua nghệ thuật múa rất là rõ ràng.
Khẳng định giá trị văn hóa của các điệu múa ấy, Hội nghệ sĩ múa Việt Nam đã phối hợp với Hội Văn học Nghệ thuật các dân tộc thiểu số Việt Nam.
Tổ chức cuộc thi tác phẩm múa chuyên nghiệp các dân tộc thiểu số Việt Nam khu vực phía Bắc lần thứ nhất năm hai nghìn.
mười sáu trong 2 ngày 27 và 28 tháng 11 vừa qua.
Chúng ta cũng có nhận ra rằng.
Dần dần những cái giá trị của nghệ thuật dân tộc nó đã bị phai nhạt đi.
Cái cuộc thi này muốn khẳng định một lần nữa rằng.
Tất cả những cái gì mà giá trị chúng ta gọi là trường tồn thì nó cũng lớn.
Nhưng mà những cái gì mà nó gọi là ở trong lòng của dân tộc, từ dân tộc mà ra thì càng được khẳng định.
Cuộc thi đã quy tụ.
Tác phẩm múa của các đơn vị nghệ thuật chuyên nghiệp tại các tỉnh phía Bắc tham dự.
Các tác phẩm tập trung phản ánh những hoạt động trong đời sống của đồng bào các dân tộc thiểu số.
Tác phẩm Sắc màu non cao do đoàn nghệ thuật Điện Biên biểu diễn là tác phẩm mở màn cho đêm thi đầu tiên.
Với đồng bào các dân tộc ở vùng cao nói chung và dân tộc Dao nói riêng.
Thì mùa xuân là mùa của hương sắc tình yêu, của những lễ hội kéo dài tưởng như bất tận.
Lời hát của các cô gái chàng trai như hoa đào nở trên núi cao quyện vào nhau giữa đại ngàn hùng vĩ.
Ngôn ngữ múa được xây dựng từ chất liệu múa dân gian, tạo nên bức tranh giản dị.
Mang nhiều màu sắc đặc trưng của vùng dẻo cao khi vào xuân.
Không chỉ ca ngợi vẻ đẹp quê hương đất nước.
Nhiều tác phẩm múa còn phản ánh chân thực về những nghi lễ tín ngưỡng đặc sắc của các dân tộc.
Như lễ cầu mưa của người Lô Lô ở Lũng Cú, Hà Giang.
Lễ cắt duyên của dân tộc Tày.
Lễ cấp sắc của dân tộc Giao.
Một trong những tác phẩm được hội đồng ban giám khảo đánh giá khá cao.
Về cả phần biên đạo cũng như trang phục là tác phẩm Lễ Bỏ Mà của người.
Các tác giả, biên đạo, diễn viên, nhạc sĩ, nhà thiết kế mỹ thuật nhằm trao đổi kinh nghiệm về mọi mặt, đặc biệt trong việc xây dựng hình tượng nghệ thuật tác phẩm múa các dân tộc thiểu số trên tinh thần tiếp nối, phát huy những giá trị truyền thống.
Qua cuộc thi, giúp các nhà quản lý nghệ thuật, các tổ chức, những người làm nghề có cách nhìn tổng thể, từ đó phát hiện, đánh giá thực trạng nghệ thuật múa cũng như nghệ thuật sáng tác các tác phẩm về đề tài dân tộc thiểu số Việt Nam.
Chúng tôi có trách nhiệm múa cũng như hội dân tộc là làm sao phải động viên, khuyến khích được các biên đạo, các nhạc sĩ, các nghệ sĩ vừa sáng tác hay này.

Trong ngành, cuộc thi là một sân chơi, nơi để các tác giả, diễn viên thể hiện tài năng với nghệ thuật múa truyền thống.
Còn với khán giả, cuộc thi là nơi để thưởng thức những nét văn hóa đặc sắc của các dân tộc.
Bà Bùi Ánh Hồng trước đây là bác sĩ chuyên khoa mắt, thường xuyên có những chuyến công tác ở vùng sâu vùng xa.
Vì thế, nhiều lần bà được thưởng thức nhiều điệu múa của các dân tộc.
Hôm nay bà đến đây như để được trải nghiệm lại, được sống lại với ký ức của mình và cũng để hiểu hơn về những nét đẹp văn hóa của mỗi dân tộc.
Thực tế thì cái hồi trẻ tôi cũng đi công tác ở một số những cái vùng miền văn hóa và tôi thấy là họ dàn dựng rất là công phu.
Vừa là đẹp về mặt nghệ thuật, vừa đẹp về mặt văn hóa, mà lại các cái động tác múa nó rất là có cái chất nghệ thuật riêng biệt của cái người thiểu số của Việt Nam.
Và tôi rất là thích.
Ta cảm thấy cái chất văn hóa của các cái dân tộc nó thấm đẫm vào con người của mình. Sau 2 ngày biểu diễn, cuộc thi đã giới thiệu đến khán giả thủ đô những tiết mục.

Và hãy cùng chúng tôi đánh giá về chất lượng của các tác phẩm dự thi lần này thông qua cuộc trao đổi nhanh với nghệ sĩ nhân dân Nguyễn Vũ Hoài là trưởng ban giám khảo của cuộc thi lần này.
Ông đánh giá như thế nào về chất lượng của các tác phẩm dự thi lần này?
Nói một cách không hề thẹn thùng và không hề công thức tí nào là cuộc thi đã thành công tốt đẹp.
Ngay từ phút đầu của cuộc thi, nghệ sĩ nhân dân Ứng Duy Thịnh, Phó Chủ tịch Thường trực Hội Nghệ sĩ múa Việt Nam, trưởng ban tổ chức thì cũng có nói rằng.
Khi phát động cái cuộc thi thì các đồng chí lãnh đạo hội là lo lắng lắm, ước mong sao có được độ 15, 16 tác phẩm dự thi.
Thế như thế là nó thành công về mặt số lượng vượt mong đợi.
Cái thứ hai nữa tức là các cái tác phẩm ấy có thể nói rằng là rất nhiều tác phẩm thành công.
Thì những cái tác phẩm này là những tác phẩm đã biết khai thác rất tốt cái chiều sâu văn hóa từ cái sản phẩm múa dân gian.
Không phải là mô phỏng lại cái bóng, cái hình, cái vẻ bên ngoài của các cái sản phẩm văn hóa dân gian. Không.
Phải là mô phỏng lại những các lễ hội dân gian mà các tác giả biên đạo đã đi được vào cái chiều sâu văn hóa của tất cả các cái hình thức đó.
Cộng thêm với lại một cái hàm lượng sáng tạo cao thì là những tác phẩm rất là tốt.
Và cái điểm mừng thứ ba thì chúng tôi nói về cái đội ngũ diễn viên.
Có thể nói rằng trong cái thời điểm cuối năm như thế này mà các em, các cháu lăn lộn say mê với nghệ thuật múa.
Luyện tập ra những tác phẩm múa như vậy.
Và trong đó rất nhiều tác phẩm múa chúng tôi đánh giá là phần diễn viên.
Tương đối khó, tương đối khó, thậm chí có những cái múa là rất khó.
Bởi vì thế này, những động tác cơ bản học sinh nào cũng làm được, diễn viên nào cũng làm được.
Nhưng cái cơ bản của múa dân gian, cái tâm hồn của múa dân gian thì không phải một sớm một chiều mà cảm nhận được đâu.
Chính vì thế là các em đã dàn dựng thành công, thậm chí có những tác phẩm thăng hoa tại cuộc thi này.
Chương trình Đời sống văn nghệ tuần này cũng xin được tạm dừng tại đây.
Mọi ý kiến đóng góp quý vị xin gọi về số điện thoại 04 3266 9508 hoặc gửi về hòm thư điện tử phongvanhoa@nhandan.org.vn.